Hôm nay 13 tháng 6, ngày làm việc thứ 17 của Quốc hội cũng là ngày đầu tiên Quốc hội tiến hành phiên chất vấn.
Hai bộ trưởng sẽ trả lời chất vấn trong phiên hôm nay là Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn Nguyễn Xuân Cường.
Và Bộ trưởng Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch Nguyễn Ngọc Thiện.
Nhóm nội dung được đưa ra chất vấn sáng nay và đầu giờ chiều là nhóm vấn đề thuộc lĩnh vực nông nghiệp.
Cụ thể, các đại biểu sẽ chất vấn về giải pháp đột phá và lộ trình thực hiện có hiệu quả cơ cấu lại ngành nông nghiệp trong thời gian tới, biện pháp nâng cao chất lượng, hiệu.
Quả và sức cạnh tranh của sản phẩm, gắn sản xuất với tiêu thụ sản phẩm, hướng đến xây dựng nền nông nghiệp hàng hóa.
Phát triển nông nghiệp bền vững, công tác bảo tồn, bảo vệ, tái tạo và phát triển nguồn lợi thủy sản, quản lý các hoạt động khai thác thủy sản.
Phần thời gian còn lại của buổi chiều, Quốc hội sẽ chất vấn về nhóm vấn đề thuộc lĩnh vực văn hóa, thể thao và du lịch.
Gồm việc quản lý, cấp phép các hoạt động văn hóa, nghệ thuật, khai thác, sử dụng các công trình văn hóa, thể thao, tổ chức lễ hội.
Giải pháp ngăn chặn sự xuống cấp về đạo đức xã hội và văn hóa ứng xử, xây dựng nếp sống văn hóa và bảo tồn, phát triển văn hóa xã hội.
Công tác quản lý và các giải pháp nhằm nâng cao chất lượng quy hoạch ngành du lịch.